Sau những lùm xùm liên quan đến việc nghệ sĩ Thương Tín tố ân nhân là nhạc sĩ Tô Hiếu ăn chặn cát xê.
Cho sống ở nơi như gầm cầu, khiến dư luận xôn xao.
Mới đây, Thương Tín tiếp tục bị lộ clip lang thang ở Đà Lạt vào ngày 10 tháng.
Trước đó, nam nghệ sĩ thông báo sẽ chuyển về nhà mẹ đẻ ở.
Do vậy, đoạn clip trên lại một lần nữa nhận được sự quan tâm từ dư luận về chuyện đã xảy ra với nam tài tử một thời này.
Theo đó, vừa qua, hình ảnh nghệ sĩ Thương Tín được một người qua đường ghi lại và chia sẻ lên mạng xã hội đã thu hút sự chú ý.
Người quay clip này cho biết bắt gặp nghệ sĩ Thương Tín tại Đà Lạt.
Bài chia sẻ có nội dung bày tỏ nỗi xót xa cho nam nghệ sĩ.
Này thấy chú tại Đà Lạt, chú đi bộ nhọc nhằn tìm xe thấy thương, thương chú quá.
Kèm theo đó là video ghi lại hình ảnh sao nam biệt động Sài Gòn đi bộ một mình trên đường, trông tiều tụy, già yếu hơn trước.
Sau khi được lan truyền rộng rãi trên mạng xã hội.
Clip nghệ sĩ Thương Tín lang thang ở Đà Lạt đã nhận về nhiều ý kiến trái chiều.
Nhiều người đã bày tỏ sự thương xót khi thấy hình ảnh mới nhất của Thương Tín.
Xong, không ít ý kiến lại cho rằng đây là cái giá Thương Tín phải trả vì đã phụ ân nhân.
Trước đó, Thương Tín đã về quê từ hôm 2 tháng 4 sau khi Tô Hiếu dừng hỗ trợ chỗ ở và sinh hoạt phí.
Nam diễn viên Biệt động Sài Gòn cho biết, ban đầu ông đến sống với người vợ kém 32 tuổi và con gái.
Nhưng sau đó dọn về nhà mẹ đẻ vì không chịu được cuộc sống áp lực.
Theo ông, chị Kim Chi là vợ ông hay giận dỗi, cằn nhằn, khiến không khí gia đình căng thẳng.
Chính vì vậy, Thương Tín trở về nhà mẹ đẻ.
Ở đây, không có tiền chi tiêu, nghệ sĩ gạo cội được em gái mua cơm cho ăn.
Trong nhà chỉ có nam diễn viên và mẹ.
Em gái Thương Tín sống gần nhà, có gia đình riêng vẫn thường xuyên sang chăm sóc mẹ già.
Về ồn ào tố người nuôi vừa qua, nam diễn viên từ chối bình luận.
Ở Phan Giang, Thương Tín không có công việc, mỗi ngày quanh quẩn việc ra vào nhà.
Nhà, ông yếu không đủ khả năng tự chăm sóc bản thân, thế nên không thể chăm mẹ.
Sau loạt hình ảnh Thương Tín lang thang ở Đà Lạt, mới đây, chia sẻ với gia đình và xã hội.
Nhạc sĩ Tô Hiếu cho biết, đến nay, nam tài tử đã về quê Phan Giang.
Theo nhạc sĩ, trước đó, Thương Tín có nói về việc lên Đà Lạt tìm con trai nuôi.
Nên sau khi hoàn thành lịch trình tại Cam Ranh, có tiền cát xê thì sẽ đi luôn.
Thế nhưng nói là thế, chứ anh Tín không biết địa chỉ cụ thể nơi con nuôi sinh sống.
Đà Lạt rộng thế mà không biết địa chỉ.
Thì tất nhiên là không thể tìm thấy.
Hiện tại, Thương Tín đã quay trở về Phan Giang, Ninh Thuận.
Nam nhạc sĩ cho biết, show ở Cam Ranh của Thương Tín, cát xê thỏa thuận là 5 triệu.
Nhưng sau show, nam tài tử đã được tặng thêm 5 triệu.
Theo Tô Hiếu, anh như nặng nợ với đàn anh.
Nên dù đã không còn ở cùng, song vẫn nhiều người liên hệ book show Thương Tín.
Được biết, hiện có người liên hệ book Thương Tín biểu diễn đám cưới tại tp hcm.
Vào ngày 20 tháng 4 sắp tới.
Đồng thời, Tô Hiếu bày tỏ bản thân đang đợi Thương Tín liên lạc để thông báo show ngày 20 tháng 4.
Vì anh ấy dùng rất nhiều số.
Đến giờ đều là anh Tín chủ động tìm hỏi show, chứ anh không thể liên lạc được với Thương Tín.
Ngoài ra, nam nhạc sĩ bộc bạch, từ sau những ồn ào vừa qua.
Thương Tín bây giờ rất chăm chỉ liên lạc làm thân với anh, đi đâu cũng gọi điện thông báo.
Ngay cả kết thúc show hay đi Đà Lạt, rồi về quê cũng nhắn.
Anh cũng nặng nợ với nam tài tử, nhiều lúc muốn ngó lơ mà không đành lòng.
Thế nên anh ấy nhờ là lại giúp.
Như báo Sức khỏe và Đời sống đã thông tin.
Lùm xùm chấn động với ân nhân là nhạc sĩ Tô Hiếu vào đầu năm 2024 đã khiến Thương Tín gặp nhiều khó khăn.
Qua ghi nhận, từ năm 2021, sau khi bị đột quỵ khiến sức khỏe sa sút.
Nghệ sĩ Thương Tín được nhiều ân nhân đứng ra cưu mang.
Thế nhưng kéo theo đó là hàng loạt lùm xùm đấu tố tiền bạc trong quá trình quyên góp cho nam nghệ sĩ.
Vào tháng 6 năm 2022, Thương Tín đến gặp Tô Hiếu nhờ giúp đỡ.
Lúc này, sau Nam biệt động Sài Gòn đang đau yếu bệnh tật, không có tiền, không thể ở một mình tại phòng trọ.
Nhớ lại lời hứa năm xưa, Tô Hiếu đồng ý cho Thương Tín tá túc.
Trong thời gian đó, Tô Hiếu từng đứng ra quyên góp tiền cho Thương Tín.
Tạo điều kiện cho ông nhận show, nhận đóng phim để có đồng ra đồng vào.
Số tiền cắt xê và quyên góp được từ Mạnh Thường Quân được ân nhân chuyển đến tay Thương Tín.
Những ồn ào bắt đầu vào tháng 3 năm 2024.
Trên mạng xã hội xôn xao hình ảnh Thương Tín sống ở nhà xưởng bỏ hoang, vẻ ngoài kiệt quệ.
Điều kiện sống khó khăn.
Điều này khiến dư luận chuyển hướng chỉ trích Tô Hiếu.
Rằng anh bỏ bê, không chăm sóc tốt cho Thương Tín như những chia sẻ trước đó.
Tuy nhiên, Tô Hiếu đã lên tiếng giải thích rằng anh phải sửa nhà.
Nên mới đưa Thương Tín sang đó tá túc tạm.
Một số người dùng không biết rõ đầu đuôi sự việc.
Nên đã chia sẻ thông tin sai lệch lên mạng.
Làm ảnh hưởng đến uy tín của Tô Hiếu và cả Thương Tín.
Được biết, Tô Hiếu thuê người đến dọn dẹp vệ sinh, đưa đồ ăn, quần áo cho Thương Tín hàng ngày.
Ngày 19 tháng 3, Thương Tín bỏ nhà ra đi.
Trên mạng xã hội xuất hiện đoạn clip nam tài tử nói xấu ân nhân.
Thương Tín tố Tô Hiếu ăn chặn tiền cát xê, lợi dụng ông để đánh bóng tên tuổi.
Trong một đoạn clip khác, nam tài tử cũng cho hay.
Chỗ ở của ông rất ô nhiễm, Tô Hiếu nuôi mấy chục con chó mèo.
Làm ảnh hưởng đến cuộc sống của ông.
Vào ngày 21 tháng 3, trên Facebook cá nhân.
Tô Hiếu gây chú ý khi lên bài tìm Thương Tín, đòi gặp nam tài tử để ba mặt một lời.
Tô Hiếu cho biết sẽ gom bằng chứng kiện Thương Tín lên công an vì tội vu khống.
Ngày 27 tháng 3, Thương Tín tiếp tục xuất hiện trong clip của YouTuber.
Ông khẳng định những gì mình nói là thật, không bị ai xúi giục.
4 ngày sau đó, vào ngày 31 tháng 3, Tô Hiếu tung đoạn ghi âm cuộc trò chuyện với Thương Tín.
Làm rõ những khúc mắc giữa cả hai thời gian qua.
Trong clip cuối cùng, Thương Tín phủ nhận toàn bộ chuyện ăn chặn tiền cát xê.
Nói xấu ân nhân, cho biết mình bị YouTuber định hướng.
Khiến nội dung trở nên tiêu cực hơn.
Đặc biệt, Thương Tín đã được Tô Hiếu trở đến ngân hàng sao kê.
Số tiền trong tài khoản của nam nghệ sĩ là gần 2 triệu đồng, do chính ông giữ.
Số tiền này về sau Thương Tín trích ra 500.000 đồng để gửi về quê nuôi vợ con.
Sau khi làm sáng tỏ mọi việc, lấy lại uy tín cho bản thân.
Tô Hiếu tuyên bố ngừng kiện như kế hoạch trước đó.
Sau khi suy xét, Tô Hiếu quyết định ngừng cưu mang Thương Tín.
Nam tài tử về quê sau khi bị cắt hỗ trợ từ ân nhân.
Tô Hiếu đích thân đưa Thương Tín ra bến xe về lại Phan Giang.
Vào 13 h 30 ngày 2 tháng 4.
Tô Hiếu đã đưa thêm tiền xe cho Thương Tín.
Đồng thời cho biết sẽ hỗ trợ nam tài tử nhận show nếu có.
Trao đổi với báo chí vào ngày 5 tháng 4, Tô Hiếu tiết lộ.
Mình vẫn còn giữ liên lạc, hỏi thăm Thương Tín cho an tâm.
Anh nói, Thương Tín mong mỏi được trở lại Sài Gòn để chạy show vì ở quê khá buồn chán.
Khoảng 3 năm trở lại đây, nghệ sĩ Thương Tín dính nhiều ồn ào, tai tiếng trên mạng xã hội.
Ông từng gây bức xúc khi tố những người giúp đỡ mình lúc hoạn nạn.
Như nghệ sĩ nhân dân Trịnh Kim Chi và mới đây là nhạc sĩ Tô Hiếu.
Ở những thời điểm tranh cãi ầm ĩ, con trai nam nghệ sĩ thường bị réo tên.
Vì để cho cha sống cơ cực, vất vưởng và có những hành động, phát ngôn gây tổn thương người khác.
Tuy nhiên, có lẽ không phải ai cũng biết, con trai nghệ sĩ Thương Tín cũng có nỗi khổ riêng.
Đó là cuộc sống không hề dư giả, kinh doanh ế ẩm, lại còn phải lo cho vợ và hai con.
Mặc dù vậy, nam ca sĩ cũng từng nhiều lần muốn đón Thương Tín về ở cùng nhưng ông không chịu.
Theo nhạc sĩ Tô Hiếu, con trai Thương Tín đã chủ động lên thành phố Hồ Chí Minh gặp anh.
Để bày tỏ sự đáng tiếc về những gì xảy ra vừa qua với cha mình và ân nhân.
Thanh Tùng cũng rất thương cha, thường xuyên chủ động gọi điện hỏi thăm cha.
Gửi tiền hoặc thăm nom khi ông bị bệnh.
Có thể thấy, dù xảy ra nhiều ồn ào, tranh cãi với ân nhân.
Nhưng sự thật về hoàn cảnh khó khăn của Thương Tín vẫn khiến nhiều người xót xa và bằng lòng giang tay giúp đỡ.
Hơn nữa, hiện Thương Tín đã về quê.
Mỗi lần chạy show đi diễn ở những tỉnh khác cũng cần chi phí đi lại, ăn ở.
Vì vậy, nhiều người cho rằng chủ show sẵn sàng trả cát xê gấp đôi.
Nhằm tạo điều kiện để Thương Tín trang trải và sống với nghề.
Trước đó, nhạc sĩ Tô Hiếu chia sẻ, Thương Tín từng được một bầu show mời diễn tại Phú Quốc vào ngày 14 tháng 4.
Sau khi xảy ra vụ tố ồn ào, người này gọi điện thoại động viên nam nhạc sĩ, đồng thời thông báo hủy show.
Ngoài ra, có một show ở Hội An do Tô Hiếu đứng ra tổ chức.
Dự định trước đó cũng sẽ để Thương Tín biểu diễn, song đến hiện tại show này đang tạm dừng.
Trước hoàn cảnh khó khăn cũng như mong mỏi được đi diễn trở lại của Thương Tín.
Tô Hiếu giữ liên lạc và cố gắng kiếm show để ông có chi phí.
Hiện tại, đàn anh đã có show trở lại và nhận được cát xê cao hơn.
Nhạc sĩ Tô Hiếu cho biết cảm thấy vui cho Thương Tín.
Tô Hiếu cho hay, giờ anh không muốn tính chuyện cũ đã qua.
Anh hoàn toàn làm từ tâm mình, không có mục đích nào khác.
Thương Tín sinh năm 1956, được biết đến là một tài tử.
Màn ảnh thập niên 90 với hàng trăm vai diễn.
Trước khi nổi tiếng trên màn ảnh, Thương Tín từng diễn ở đoàn kịch nói Kim Cương.
Và được yêu mến qua các vở Bông hồng cài áo, Vực thẳm chiều cao, Huyền thoại mẹ.
Trên màn ảnh, ông nổi tiếng với vai thiếu tá Lưu Kỳ Vọng trong Ván bài lật ngửa.
Tướng cướp Bạch Hải Đường trong SBC, Sáu Tâm trong Biệt động Sài Gòn.
Tám thương trong chiến trường trên nửa vầng trăng.
Tuy có sự nghiệp rực rỡ nhưng cuối đời, nam nghệ sĩ có cuộc sống khốn khó, bệnh tật.
Thương Tín từng hai lần bị đột quỵ và được đồng nghiệp cũng như khán giả ủng hộ vượt qua cơn nguy khó.